Thông tin từ ngành nông nghiệp huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước cho biết.
Sau 2 ngày kể từ khi trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy gây thiệt hại lớn cho địa phương.
Người dân huyện Lộc Ninh vẫn đang nỗ lực để khắc phục thiệt hại.
Theo thống kê từ ngành nông nghiệp huyện Lộc Ninh, trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra vào tối ngày 2 tháng 5.
Đã khiến khoảng 1.700 trụ hồ tiêu và hai ngôi nhà dân bị tốc mái, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Nhận được tin báo về trận thiên tai, chính quyền địa phương đã xuống tặng quà động viên các gia đình.
Đồng thời chỉ đạo 8 chiến sĩ dân quân thường trực để phục giúp các hộ đổ tiêu, nhanh chóng khắc phục hậu quả thiên tai.